Nếu như ở bên ngoài xã hội, những bệnh nhân tìm đến y bác sĩ để chữa bệnh.
Thì trong môi trường trại giam không ít bệnh nhân có bệnh nhưng lại giấu bệnh.
Những lúc như vậy, các y bác sĩ trong trại giam phải khám thật kỹ mới ra được bệnh.
Thuyết phục, động viên họ hợp tác chữa bệnh.
Với phương châm, phạm nhân cũng là người bệnh bình thường như bao bệnh khác.
Đội ngũ y bác sĩ ở trại giam Quyết Tiến, Bộ Công an không nề hà việc gì.
Vượt lên trên mọi khó khăn, làm tốt công tác, chăm sóc sức khỏe, cảm thông, chia sẻ, tạo điều kiện để họ chấp hành án phạt tù.
Phấn đấu cải tạo để sớm làm lại cuộc đời.
Và trở thành công dân có ích cho xã hội.
Năm 2017.
Do hoàn cảnh cuộc sống có nhiều khó khăn, cộng thêm sự rủ rê lôi kéo của những đối tượng xấu.
Mà Nguyễn Thị Lan, sinh năm 1968, trú tại thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu, đã vi phạm pháp luật.
Và cái giá mà chị phải trả là 7 năm tù giam cho tội mua bán trái phép chất ma túy.
Khi vào chấp hành án tại trại giam Quyết Tiến, Bộ Công an được một thời gian.
phạm nhân nguyễn thị lan được tin người chấp hành án đã được trả tù giam cho tội mua bán trái phép chất ma túy

Cú sốc tâm lý đó đã khiến cho phạm nhân Lan rơi vào trạng thái tinh thần không ổn định.
Cộng thêm sự mặc cảm, tự ti của bản thân đã khiến cho bệnh tình của chị tái phát.
Và điều này đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống, lao động cải tạo của chị trong trại giam.
Ung thư là được gần một năm rồi, vào đây được hơn 4 tháng thì chồng mất.
Thì công nhận là cảm xúc mình thấy nó hơi chán nản nhiều, nản chí đi nhiều.
Bây giờ chẳng biết là như thế nào, ở nhà như nào rồi.
Trước kia đi thì còn có chồng, bây giờ về thì chồng thì đã mất rồi.
Bây giờ hai đứa con gái lấy chồng, bây giờ còn một thằng con trai chả biết sống kiểu gì.
Suy nghĩ về những người thân ở nhà cộng với sự tự ti mặc cảm.
Vì bệnh tật của bản thân đã khiến cho bệnh nhân Nguyễn Thị Lan.
Nhiều lúc rơi vào trạng thái trầm cảm và có những suy nghĩ tiêu cực.
Những lúc suy nghĩ như vậy, được sự động viên của cán bộ quản giáo.
Cùng với sự tận tình chăm sóc như những người thân của các cán bộ y bác sĩ.
Tại bệnh viện xã đã khiến cho chị Lan dần lấy lại được tinh thần.
Và có những thái độ tích cực hơn.
Ở trong này thì là vừa cán bộ y tế và cán bộ quản giáo.
Thì thực sự là chấp nhận.
Nhiệt tình.
Chăm sóc là bệnh tật thì cán bộ đau thì cán bộ lại cho thuốc uống.
Với trường hợp của cái phạm nhân của Nguyễn Thị Lan.
Thì trong cái thời gian mà chấp hành án ở đây.
Chị đã bị cái tai nạn từ bên ngoài.
Tai nạn giao thông.
Hậu quả là dẫn đến là liệt hai chi dưới.
Bây giờ từ cái sinh hoạt rồi đến lao động thì nó đều là khó khăn.
Sức khỏe nó cũng không được ổn định.
Đau ốm là lúc thì lại.
Do không di chuyển được nhiều.
Nên là cũng không vận động thường xuyên.
Thì là nó cũng có thể.
Kèm theo các cái bệnh lý khác.
Nó lại bị mắc theo nữa.
Bên cạnh công tác thăm khám.
Chẩn đoán điều trị.
Cấp phát thuốc cho các phạm nhân.
Thì các y bác sĩ trại giam còn phải nắm được.
Diễn biến tâm lý, tư tưởng của phạm nhân.
Để kịp thời động viên thuyết phục.
Hỗ trợ họ chấp hành tốt nội quy của trại giam.
Những bệnh nhân lớn tuổi.
Những bệnh nhân có bệnh nan y.
Hay giấu giếm bệnh tật.
Và thường có thái độ bất hợp tác.
Những lúc như vậy.
Các cán bộ y tế.
Lại như những người em, người cháu trong gia đình.
Tận tình khuyên nhủ phạm nhân.
Để họ có thể yên tâm chữa trị.
Ở ngoài xã hội tôi bị tai nạn từ năm 2010.
Và đến 2005 bị lần nữa, tức là.
Tôi đã bị mổ 5 lần.
Hết nửa người bên phải này.
Từ chân đến tay là gãy hết.
Và với tôi tiền sử là.
Thiếu máu lên não.
Thế nên tôi.
Vi phạm pháp luật.
vào đây từ năm hai nghìn mười bảy
Xuống trại này thì.
Cũng được các cán bộ ban giám thị.
Quan tâm và cho tôi về bệnh xá.
Nghỉ ngơi và điều trị.
Thì tôi cũng thấy là.
Trong quá trình điều trị.
Cũng được các cán bộ rất là quan tâm.
Cán bộ quản giáo của đội bệnh xá.
Và cán bộ y vụ của bệnh xá đây thì là.
Tôi thuốc men là đầy đủ.
Và những lúc dở rời.
Mà tôi lại đau nhức nhiều.
Cũng rất là kịp thời.
Với lại tôi cũng yên tâm cải tạo.
Và sức khỏe tôi cũng còn tốt hơn cả bên ngoài.
Một chút cũng lên được vài cân.
Đối với tất cả các phạm nhân thì.
Ở đây thì chúng tôi vẫn đều.
Được chăm sóc.
Với các cái chế độ nó đầy đủ như nhau.
Không phân biệt đối xử.
Giữa các phạm nhân.
Tất cả các phạm nhân dù là nặng hay nhẹ.
Chúng tôi đều.
Phải bố trí cán bộ.
Trực theo dõi và giám sát.
Kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Rồi thường xuyên hàng ngày.
Có thể là.
Có những cái chỉ định điều trị nó.
Cải thiện tình hình của phạm nhân nó tốt hơn.
Đối với các cái phạm nhân mà.
Các bệnh mãn tính.
Ở đây cũng có.
Cũng phải làm các bệnh án để theo dõi.
Và có khi cũng.
Những trường hợp mà vượt quá khả năng.
Cũng có đề nghị nên chuyển tuyến.
Để kiểm tra khám.
Mà được kết hợp.
Với lại bệnh viện để cùng có.
Cái phác đồ điều trị cho nó tốt nhất cho phạm nhân.
Với phạm nhân Trần Thanh Truyền.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Đang chấp hành án tại phân trại số 3.
Thì những ngày tháng lao động học tập.
Cải tạo tại trại giam.
Đã giúp anh nhìn nhận ra được.
Những lỗi lầm mà mình đã gây ra trong quá khứ.
Chỉ vì không làm chủ được bản thân.
Trước sự cám dỗ của đồng tiền.
Mà anh đã đánh mất tất cả.
tháng bốn năm hai nghìn chín
Năm 2009, Trần Thanh Truyền.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Tuyên phạt 13 năm tù giam.
Cho tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Lúc bây giờ tôi nhận cái bản án 13 năm ấy, thì cái suy nghĩ người cảm giác trong lòng nó bàng hoàng, không nghĩ là mình phạm tội. Đấy, thì vì giữa sự am hiểu xã hội, bây giờ tôi công tác trong nhà.
Nước thật nhưng mà về cái hiểu biết về pháp luật thì mình không biết, cho nên là dẫn đến cái sự phạm tội của mình.
Khi mà tòa án.
Tuyên án tôi 13 năm.
Thì thực ra nói tôi rất là ân hận.
Đối với bố mẹ.
Anh chị em.
Thế là bao năm.
Nuôi ăn học.
Bao năm tôi công tác như thế.
Và bây giờ.
Bản thân mình.
Vi phạm như thế này chả biết nói gì hơn.
Khi còn ở ngoài xã hội.
Phạm nhân Trần Thanh Truyền.
Công tác tại cơ sở y tế.
Đóng trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Và cũng có tay nghề chuyên môn cao.
Để tạo điều kiện cho việc lao động cải tạo.
Đồng thời phát huy khả năng của phạm nhân.
Ban giám thị và hội đồng trại giam quyết tiến.
Đã bố trí cho phạm nhân Truyền.
Được làm việc.
Tại bệnh xã của phân trại số 3.
Anh Truyền được làm công việc yêu thích của mình.
Như giúp các y bác sĩ kiểm kê.
Cấp phát thuốc cho các bệnh nhân.
Hoặc kịp thời sơ cứu cho anh em đồng phạm.
Có những biến cố về sức khỏe.
Khi đang ngủ tại buồng giam.
Vào ban đêm.
Ở đây thì.
Các bệnh thì.
Mặt bệnh thì ở đây.
Mặt bệnh đều có tất cả.
Đều các bệnh ngoài xã hội có.
Ví dụ như ở đây những trường hợp cao huyết áp.
Có, và những trường hợp.
Ví dụ các bệnh về đường tiết niệu.
Các bệnh về.
Đường hô hấp.
Cái thời tiết ở trên này.
Chúng tôi thì đa phần là.
Có hai mùa nó rõ rệt.
Thời tiết lạnh thì.
Rất là lạnh mà nóng thì rất là nóng.
Nên cái vấn đề.
Đường hô hấp.
Thì nó xảy ra thường xuyên.
Bên cạnh đấy thì cũng.
Được sự hỗ trợ.
Với cả quan tâm của lãnh đạo đơn vị.
Về thuốc men thì chúng tôi.
Cũng đảm bảo đầy đủ.
Để thực hiện.
Công tác khám chữa bệnh cho các phạm nhân.
Sau khi tôi vào chấp hành án.
Tại phân trại số 3.
Trại giam Quyết Tiến.
Tôi được ban giám thị và hội đồng cán bộ trại.
Tạo điều kiện giúp đỡ tôi.
Về góc độ, về chuyên môn của tôi.
Điều kiện cho tôi cải tạo.
Góc độ chuyên môn.
Phục vụ anh em phạm nhân.
Trong trại, trong toàn phân trại.
Tức là ốm đau hàng ngày.
Và những anh.
Cấp phát thuốc.
Giúp cho cán bộ.
Kịp thời cho.
Đến tận tay những phạm nhân.
Ốm đau bệnh tật.
Để các anh mau chóng khỏi bệnh.
Và có hướng cải tạo.
Để phấn đấu trở về cộng đồng và xã hội.
Tôi vào đây thì được.
Cán bộ tạo điều kiện.
Về góc độ về chuyên môn.
Đấy là cũng là một cái động lực.
Giúp đỡ tôi.
Để phấn đấu cải tạo.
Để họ trở thành con người tốt.
Mà trở về cộng đồng và xã hội.
Ở trong trại giam.
Nhiều phạm nhân có bệnh lý rất nặng.
Như suy tim, sơ gan, huyết áp.
Nên sức khỏe rất yếu.
Họ phải nằm ở bệnh xá cả ngày để điều trị.
Và những trường hợp như vậy.
Hầu như bị gia đình bỏ bê.
Không có người thăm nom.
Và chăm nuôi.
Chính vì vậy, người thân trong những nhà phạm nhân lúc này.
Cũng chính là những y bác sĩ.
Ở trại giam.
Cảm thông cho hoàn cảnh của nạn nhân.
Các cán bộ của trại giam Quyết Tiến.
Luôn dành cho họ sự quan tâm chăm sóc đặc biệt.
Để họ có thể yên tâm.
Điều trị bệnh.
Khi tiếp nhận phạm nhân mới về trại.
Chúng tôi đều tổ chức khám.
Kiểm tra sức khỏe.
Sau đó căn cứ vào kết quả khám sức khỏe.
Và kết quả phân loại phạm nhân.
Sắp xếp phạm nhân.
Về các đội phạm nhân.
để lao động, học tập theo quy định.
Hàng ngày duy trì thường xuyên.
Điều trị bệnh cho phạm nhân.
Những phạm nhân ốm đau.
Đều được cán bộ y tế thăm khám.
Trường hợp bệnh nặng.
Vượt quá khả năng y tế.
Chuyên môn của y tế đơn vị.
Đều được chuyển lên bệnh viện tuyến trên.
Để khám và điều trị.
Mặc dù phải đối mặt với bao khó khăn.
Áp lực trong công việc.
Cũng như điều kiện cơ sở vật chất.
Tại bệnh xã.
Chưa được đảm bảo.
Nhưng chưa lúc nào.
Những chiến sĩ khoác áo blue trắng.
Tại trại giam Quyết Tiến nản lòng.
Hay chùn bước.
Họ ngày ngày tận tụy bên những bệnh nhân.
Luôn vững vàng trước trận chiến thầm lặng.
Của người thầy thuốc trong môi trường đặc thù là trại giam.
Bên cạnh đó.
Họ cũng góp phần cho công tác hướng thiện.
Giúp đỡ những mảnh đời lầm lỗi.
Có cơ hội trở về đoàn tụ với gia đình.
Hòa nhập với cộng đồng và xã hội.